Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết tính đến ngày 15 tháng 3, thịt lợn và sản phẩm thịt lợn nhập khẩu đạt 25.000 tấn, tăng 205% so với cùng kỳ năm 2019.
Cụ thể, nhập khẩu thịt lợn và sản phẩm thịt lợn từ Canada tăng 29%, Đức trên 19%, Ba Lan 12%, Brazil 12% và Hoa Kỳ 5,5%.
Để chủ động ứng phó cũng như bảo đảm nguồn cung thịt lợn, Cục Thú y cho rằng cần tiếp tục đẩy mạnh việc hướng dẫn, đôn đốc tái đàn lợn, tăng đàn lợn theo nguyên tắc bảo đảm an toàn sinh học, an toàn dịch bệnh.
Tuy nhiên, do thời gian tái đàn cần từ 5 đến 7 tháng, nên từ tháng 3 năm 2020 trở đi, sản lượng thịt lợn sẽ tăng, trong đó có chỉ đạo chăn nuôi tăng cả trọng lượng lợn và số lượng lợn.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thống kê của các tổ chức quốc tế cho thấy tổng đàn lợn của cả thế giới vào tháng 1 năm 2020 đạt khoảng 678 triệu con, giảm khoảng gần 12% so với năm 2019, có tổng đàn lợn khoảng 768 triệu con.